chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Như vậy, trong 5 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán từ ngày 20 cho đến 24 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 107 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người và bị thương 77 người.
Về xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ, trong ngày mùng 3 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc xử lý 2.774 trường hợp, phạt tiền 5 tỷ 580 triệu đồng.
Trong đó lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 1.172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tính cả 5 ngày vừa qua thì có đến 5.171 trường hợp tài xế vi phạm về nồng độ cồn.
Điều đáng nói là có đến 14 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện trên tuyến cao tốc.
Báo cáo nhanh về tình hình khám chữa bệnh từ 7 giờ ngày mùng 2 cho đến 7 giờ ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết đã có 471 ca cấp cứu do đánh nhau.
Giảm hơn 16% so với cùng kỳ của Tết Nhâm Dần 2021.
Như vậy là trong 4 ngày nghỉ Tết đã có 1.983 ca cấp cứu do đánh nhau.
Chiếm 1,1% trong tổng số cấp cứu của các bệnh viện.
Trong số đó phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 9 trường hợp tử vong.
Đến thời điểm 7 giờ mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Tổng số bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh là 96.327 bệnh nhân.
Có 16.326 ca khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông.
Tăng 3,7% so với cùng kỳ của năm trước.
Cũng sau 4 ngày nghỉ Tết thì đã có 365 trường hợp khám cấp cứu do pháo nổ các loại.
Nhiều hơn 133 ca so với cùng kỳ của năm trước, không có ca tử vong.
Cùng với đó thì đã có tổng cộng 7.829 trường hợp khám cấp cứu do tai nạn sinh hoạt lao động.
Chiếm hơn 5% trong tổng số khám cấp cứu bệnh viện, trong đó có 13 trường hợp đã tử vong.
Đã có 449 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn.
Rối loạn tiêu hóa, tăng hơn 11% so với cùng kỳ của năm trước. Đến với những thông tin đáng chú ý khác. Sau khi uống rượu thì người cha đã dùng dao đâm con trai tử vong. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi
Can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Lượm, chú xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người. Kết quả điều tra ban đầu vào chiều tối ngày 16 tháng 1, Nguyễn Văn Cường đi nhậu về, thấy bố mẹ xảy ra mâu thuẫn nên vào khuyên.
Trong lúc xô xát, ông Nguyễn Văn Lượm đã dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào vùng ngực và vai của Cường.
Đến 6 giờ sáng hôm sau phát hiện Cường tử vong ở đám cỏ gần nhà.
Sợ liên lụy, mẹ của nạn nhân đã đến trình báo công an thông tin gian dối.
Tuy nhiên, qua công tác khám nghiệm hiện trường, tử thi và điều tra xác minh.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác định bị can chính là cha đẻ của nạn nhân.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Đoàn Thị Anh Thư, chú thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra, lợi dụng có chồng làm việc ở một ngân hàng và bản thân có mối quan hệ quen biết với bốn bị hại.
Nên Thư đã đưa ra thông tin gian dối có khách hàng nhờ huy động tiền để giúp đáo hạn ngân hàng.
Từ đầu năm 2020 đến giữa năm 2021, Thư đã chiếm đoạt của các bị hại số tiền từ 500 triệu đồng đến hơn 1,9 tỷ đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 4 tỷ đồng, được Thư dùng để chơi game tiền ảo tiêu xài cá nhân.
Trả tiền gốc tiền lãi cho người khác và trả tiền gốc tiền lãi cho chính các bị hại.
Một nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội TikTok có nickname là Tuấn Sake.
Với hơn 28.000 người theo dõi vừa bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy trong phòng nghỉ tại khách sạn Pao, thị xã Sapa.
Đó là Trương Ngọc Hà Tuấn sinh năm 1985, chú quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 29,93 gram ma túy các loại MDMA, ketamin.
Cần sa và một số loại nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận toàn bộ số ma túy trên được mang đi từ nhà để sử dụng.
Khi đến nghỉ tại khách sạn Pao thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa đã tạm giữ hình sự Trương Ngọc Hà Tuấn.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Quá trình kiểm tra tại hai quán pub trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Thái Nguyên.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh pub Shark và pub Socius vào đêm ngày hôm qua.
Có khoảng 200 nam nữ thanh niên đang nghe nhạc, sử dụng bia rượu, nước giải khát.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện 12 người dương tính với ma túy.
Tại quán Socius thì phát hiện 10 hộp nhựa và 5 túi ni lông nhỏ bên trong.
Chứa lá thảo mộc nghi là ma túy cần sa với tổng khối lượng khoảng 8 gram.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc bàn giao cho công an phường Hoàng Văn Thụ xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, là một mảnh đất với nhiều danh lam thắng cảnh.
Khu di tích lịch sử tâm linh nổi tiếng khắp cả nước.
Nên là gần như thông lệ vào dịp đầu năm mới, hàng chục nghìn du khách từ khắp nơi.
Đã nô nức đổ về An Giang.
Để người dân và du khách đến hành hương được yên tâm vui xuân đón Tết.
Công an tỉnh An Giang đã tăng cường lực lượng triển khai các phương án.
Sẵn sàng đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tạo mọi điều kiện tâm lý thoải mái và ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Khi đến du lịch hành hương An Giang.
Thiên Cấm Sơn, núi Cấm nằm trên địa bàn xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Với vẻ đẹp hùng vĩ, huyền bí nên vào những ngày đầu năm.
Lượng du khách đổ về đây để tham quan, chiêm bái rất nhiều.
Dù lượng người tăng cao nhưng do công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đã được lực lượng công an huyện Tịnh Biên triển khai ngay từ trước Tết.
nên không xảy ra tình trạng trộm cắp, móc túi, hành nghề mê tín dị đoan hay mất an ninh trật tự. Để chủ động làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thì Đảng ủy ban lãnh đạo công an huyện cũng đã chủ động xây dựng cái kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán. Qua đó thì cũng đã làm tham mưu cho thường trực huyện ủy, ủy ban nhân huyện ra văn bản chỉ đạo các ngành cấp huyện và các xã thị trấn là huy động hệ thống chính trị để cùng.
Theo đó, để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Các lực lượng của mô hình liên kết đảm bảo an ninh trật tự khu du lịch núi Cấm.
Đã tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát, nắm chắc tình hình an ninh trật tự tại núi Cấm.
Phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn giải quyết có hiệu quả hoạt động xây cất am.
Miếu thờ và hoạt động tuyên truyền, thuyết giảng đạo trái phép trên núi Cấm.
Đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông tại khu du lịch, nâng cao công tác tuyên truyền về đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách.
Nhà nước, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm để người dân và du khách nâng cao ý thức cảnh giác. Lực lượng công an xã phối hợp chặt chẽ với lực lượng của Ban quản lý du lịch núi Cấm, rồi Ban quản tự chùa Phật Lớn, Ban quản lý cáp treo và các cái đội nghiệp vụ của công an huyện để mà thường xuyên tuần tra để đảm bảo một cách tốt nhất cái công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cái dịp lễ hội đầu xuân, để cho người dân đến tham quan du lịch rồi cúng viếng trên.
Là nơi có quần thể di tích văn hóa núi Sam, đặc biệt là Lăng Thoại Ngọc Hầu.
Miếu Bà Chúa Sứ nổi tiếng cả nước nên thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vào những ngày đầu xuân này.
Luôn tấp nập dòng người đổ về thành phố hành hương chiêm bái.
Với mật độ lượng xe lưu thông dày đặc, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự phối hợp với quân sự.
Dân quân tự vệ trên địa bàn đã luôn duy trì và túc trực thường xuyên, tổ chức phân luồng.
Hướng dẫn người dân và phương tiện di chuyển thuận lợi, dễ dàng.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
Phường Núi Sam thì đặc biệt là vào đầu năm thì lực lượng khách khá đông về đây để viếng bà.
Qua đó thì đối với cái đối tượng từ nơi khác, đặc biệt là đối tượng ma túy, sống lang thang hoặc không có nơi cư trú.
Thì công an phường tiến hành mời gọi thử test, đồng thời đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Bên cạnh đó thì được sự quan tâm của lãnh đạo thành phố.
Chỉ đạo cho lực lượng các đội nghiệp.
Vụ tham gia cùng công an phường Núi Sam bố trí xây dựng các kế hoạch để triệt phá các tụ điểm phức tạp.
Những ngày này, cùng với công an các địa phương, lực lượng công an tỉnh An Giang đã và đang chủ động triển khai.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Đặc biệt để lại ấn tượng về một mảnh đất giàu đẹp, văn minh trong lòng du khách.
Trước sự chứng kiến của công an phường 9.
Thành phố Cà Mau, anh Phan Hậu Trường Giang, trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Đã trao trả tài sản mà anh nhặt được cho người đánh rơi.
Theo đó vào khoảng 21 giờ đêm 30 Tết, anh Phan Hậu Trường Giang cùng gia đình đi chơi Tết.
Tại quảng trường trung tâm thuộc khóm 2 phường 9 thành phố Cà Mau.
Thì nhặt được một chiếc ví bên trong có số tiền 2.400.000 đồng và một sợi dây chuyền vàng.
Sau khi nhặt được chiếc ví, anh Giang đã mang đến công an phường 9 trình báo.
Và nhờ lực lượng công an tìm người đánh rơi để trả lại.
Qua xác minh, lực lượng công an đã xác định tài sản trên của chị Hứa Kiều Oanh.
Chú khóm 4 phường 7 thành phố Cà Mau.
Công an phường 9 đã mời anh Giang đến cơ quan công an trao trả lại tài sản cho chị Hứa Kiểu Anh.
Sở Công Thương Tp Hcm cho biết vào ngày hôm nay.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ kiểm tra những cây xăng đóng cửa vì lý do nghỉ Tết.
Vào ngày 24 tháng 1, tức mùng 3 Tết, trên địa bàn tp Hcm.
Có một số cây xăng đóng cửa với lý do là nghỉ Tết.
Gồm cây xăng Hoàng Phong tại số một.

Cửa hàng xăng dầu Bình Thuận thuộc doanh nghiệp tư nhân Hiệp Quế.
Trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7.
Cây xăng Quang Liêm trên đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Và một số cây xăng trên quốc lộ 50.
Lý giải nguyên nhân, Sở Công Thương Tp Hcm cho biết trước Tết.
Các đơn vị này có báo cáo và xin phép Sở Công Thương.
Được nghỉ bán trong vài ngày vì nhân viên về quê ăn Tết.
Đại diện Cục Quản lý Thị trường tp hcm cho biết đã chỉ đạo.
Đội quản lý thị trường số 3 kiểm tra các cây xăng.
Đang đóng cửa tại quận 7 và sẽ có thông tin sớm trong ngày hôm nay.